được tin báo từ xã đảo thổ chu có bốn người trong một gia đình bị hôn mê sâu

đồng thời phối hợp với bộ tư lệnh vùng cảnh sát biển bốn
Huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã chỉ đạo Trung tâm Y tế Phú Quốc đồng thời phối hợp với Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 hỗ trợ đưa các nạn nhân về Trung tâm Y tế huyện cấp cứu kịp thời.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 nhận được yêu cầu hỗ trợ cấp cứu người dân bị nguy kịch.
Của lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc.
Đến 15 giờ cùng ngày, tàu cảnh sát biển 4039 cập cảng Thổ Chu.
Và tiếp nhận ba nạn nhân đưa lên tàu trong tình trạng nguy kịch.
Còn một cháu trai 10 tuổi đã tử vong trước đó.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã phối hợp với trạm y tế xã Thổ Châu.
Làm các bước sơ cứu ban đầu.
Đến 19 giờ cùng ngày, tàu cảnh sát biển 4039 về tới Phú Quốc.
Và bàn giao nạn nhân cho Trung tâm Y tế Phú Quốc.
Hiện Trung tâm Y tế Phú Quốc đang tập trung lực lượng y tế điều trị cho ba nạn nhân.
Đồng thời lấy mẫu thức ăn của các nạn nhân đã sử dụng để tìm ra nguyên nhân.
Rạng sáng nay ngày 13 tháng 5, một xe khách dường nằm bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Khi lưu thông trên quốc lộ 1A hướng từ tỉnh Bình Thuận đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Đồng Nai.
Đã điều hai xe chuyên dụng cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau 30 phút tham gia chữa cháy, ngọn lửa đã được khống chế.
Vụ cháy không gây thương vong về người.
Nhưng đã khiến toàn bộ xe và tài sản bên trong bị thiêu dụi gần như hoàn toàn.
Công an tỉnh Đồng Nai đang điều tra làm rõ nguyên nhân.
Khoảng 9 giờ ngày 13 tháng 5, tàu chở hàng mang số hiệu HH4 chạy hướng Nam Định Hà Nội.
Khi đến địa phận xóm 4 xã Mỹ Hưng, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định.
Đã bị chật bánh khiến giao thông trên tuyến đường sắt Bắc Nam hoàn toàn bị tê liệt.
Theo đó, tàu chạy đến khu vực giao cắt giữa đường bộ và đường sắt.
Đoạn đi vào Ủy ban nhân dân xã Mỹ Hưng, bất ngờ một số toa tàu bị trật bánh.
Một toa tàu bị lật ngang sang bên trái đường.
theo hướng di chuyển của đoàn tàu.
Toa tàu bị lật sang phía đường gom, không có phương tiện qua lại.
Nên không nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Đến 13 giờ cùng ngày, nhiều phương tiện thiết bị máy móc.
Cùng hàng trăm cán bộ kỹ thuật, công nhân ngành đường sắt.
Đã được huy động để tháo rời các toa tàu bị chật bánh.
Khắc phục sự cố hư hỏng đường dây để thông tuyến.
Hiện cơ quan chức năng đang làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Và theo thông tin chúng tôi mới nhận được.
Sau 6 giờ tê liệt vì sự cố liên quan tới tàu chở hàng.
Tại Nam Định bị lật thì tuyến đường sắt Bắc Nam.
Đã lưu thông trở lại bình thường.
Hôm nay, Ban tuyên giáo tỉnh ủy Sóc Trăng đã tổ chức hội nghị.
Tuyên dương 50 tập thể cá nhân, đại diện cho hơn 2.500 tập thể cá nhân.
Điển hình tiên tiến trong thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Khóa 12 về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh từ năm 2016 đến năm 2018.
Qua 3 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 05, tỉnh Sóc Trăng đã có 2.397 tập thể và cá nhân.
Được các cấp các ngành trong tỉnh biểu dương khen thưởng.
Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy đã tặng giấy khen cho 41 tập thể và 66 cá nhân.
Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen cho 11 tập thể, 6 cá nhân.
Ban Tuyên giáo Trung ương tặng bằng khen cho hai cá nhân.
Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng khen thưởng cho một tập thể và một cá nhân.
Bộ Công an tặng cờ thi đua cho một tập thể.
Tặng bằng khen cho hai tập thể và một cá nhân.
Tại hội nghị, các đại biểu đã có buổi giao lưu với các cá nhân điển hình.
Cũng trong sáng nay 13 tháng 5, tỉnh Đắk Nông, Bộ Quốc phòng phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tổ chức gặp mặt báo chí nhằm thông tin về hội thảo khoa học cấp quốc gia.
Đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh biểu tượng của ý chí thống nhất Tổ quốc.
Buổi gặp mặt báo chí cung cấp thông tin và làm rõ những nhân tố cơ bản.
Tạo nên thành công của tuyến vận tải chiến lược đường Trường Sơn, đường Hồ Chí Minh.
Sự gắn kết giữa ý đảng lòng dân.
Vì mục tiêu độc lập tự do và thống nhất đất nước.
Luận giải những phương thức vận tải chủ yếu trên tuyến vận tải chiến lược Trường Sơn.
Vai trò của tuyến chi viện chiến lược này.
Trong mối quan hệ giữa cách mạng ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Hội thảo sẽ diễn ra tại thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông vào ngày 14.
Tháng 5. Trong phần tin thế giới, Tổng thống Mỹ bảo vệ quyết định tăng thuế hàng hóa.
Của Trung Quốc.
Ecuador sẽ trao tài liệu của nhà sáng lập WikiLeaks cho Mỹ.
Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày 12 tháng 5 đã lên tiếng bảo vệ chính sách thuế của mình.
Khi một lần nữa tái khẳng định Trung Quốc sẽ phải trả hàng tỷ đô la Mỹ tiền thuế cho Mỹ.
Tuyên bố được ông Trump đưa ra trong bối cảnh căng thẳng thương mại Mỹ-Trung Quốc.
Tiếp tục bị đẩy lên cao sau thất bại của vòng đàm phán thứ 11 vừa kết thúc ở Washington.
Trên tài khoản Twitter, Tổng thống Donald Trump cho rằng chính Trung Quốc đã phá vỡ thỏa thuận để cố đàm phán lại với Mỹ.
Ông tái khẳng định Washington sẽ lấy đi hàng chục tỷ đô la tiền thuế từ Trung Quốc.
Và chính Trung Quốc phải trả hóa đơn trong chiến dịch đánh thuế của ông, chứ không phải người tiêu dùng Mỹ.
Tuy nhiên, trên thực tế, giá cả nhiều mặt hàng tại Mỹ đã nhích lên, từ xe đạp, máy khâu cho tới đồ cho thú cưng.
Cố vấn kinh tế Mỹ Larry Kudlow cho rằng Tổng thống Mỹ Donald Trump và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Có thể sẽ gặp nhau bên lề hội nghị thượng đỉnh G20 vào tháng sau để thảo luận về những bất đồng thương mại.
Nhưng hai bên chưa có lịch cụ thể cho các cuộc hội đàm mới.
Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo khẳng định Washington sẽ không phạm phải sai lầm trong quá khứ trong việc can dự với Bình Nhưỡng.
Và cam kết đường lối ngoại giao hiện nay của Washington với Bình Nhưỡng là tập trung vào việc bảo đảm không bao giờ phải mở lại hồ sơ hạt nhân Triều Tiên.
Theo Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo, những nỗ lực và các thỏa thuận trước đây.
Với Triều Tiên chỉ dẫn tới việc Bình Nhưỡng có thêm vũ khí hạt nhân và là thất bại ngoại giao của Mỹ.
Vì thế, đường lối ngoại giao của Mỹ hiện nay sẽ tập trung bảo đảm rằng không bao giờ phải một lần nữa mở lại hồ sơ hạt nhân Triều Tiên.
Bên cạnh đó, ông Pompeo cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của sự hợp tác với Hàn Quốc, Nhật Bản và các đồng minh khác trong vấn đề Triều Tiên.
Đồng thời cam kết sẽ thuyết phục Trung Quốc và Nga rằng việc đạt được giải pháp cho vấn đề hạt nhân Triều Tiên là điều tốt nhất cho toàn thế giới.
Ecuador sẽ trao cho Mỹ toàn bộ tài liệu và vật dụng của nhà sáng lập WikiLeaks Julian Assange trong đại sứ quán nước này ở thủ đô London của Anh.
Thông tin được đưa ra trong bối cảnh ông Assanger đang phải đối mặt với khả năng là bị dẫn độ sang Mỹ.
Cơ quan công tố Ecuador dự định sẽ kiểm tra phòng của ông Assange tại đại sứ quán ở London vào ngày 20 tháng 5 tới.
Đây là bước đi trong quy trình thủ tục tố tụng được thực hiện theo đề nghị của Bộ Tư pháp Mỹ.
Phản ứng trước thông tin trên, đại diện pháp lý của nhà sáng lập WikiLeaks cho rằng.
Việc các tài liệu của ông Assange bị can thiệp mà không có lệnh của tòa án, không có sự bảo vệ các quyền tị nạn là hành động chà đạp lên cơ chế tị nạn của Ecuador.
Bên cạnh sức ép từ Ecuador và Mỹ, nhà sáng lập WikiLeaks cũng đang phải đối mặt với cơ quan công tố của Thụy Điển.
Dự kiến trong ngày hôm nay, cơ quan này sẽ đưa ra quyết định liệu có mở lại cuộc điều tra sơ bộ với các cáo buộc tấn công tình dục và cưỡng dâm nhằm vào ông Assange hay không.
Sáng nay, New Zealand đã mở cuộc điều tra tư pháp về các vụ tấn công nhằm vào hai thánh đường Hồi giáo vào hồi tháng 3 vừa qua, khiến cho 51 người thiệt mạng.
Theo đó, thì các nhà điều tra đã bắt đầu thu thập chứng cứ để xác định xem liệu cảnh sát và các cơ quan tình báo nước này có thiếu trách nhiệm dẫn đến thảm kịch đã xảy ra mà họ có thể ngăn chặn được.
Cuộc điều tra của Ủy ban Hoàng gia, hình thức điều tra tư pháp cao nhất theo luật pháp New Zealand.
Sẽ xem xét các sự kiện dẫn tới vụ xả súng chấn động thế giới hôm 15 tháng 3 vừa qua, trong đó có việc xác định xem liệu lực lượng chống khủng bố có đưa ra những ưu tiên không phù hợp xung quanh thời điểm trên hay không.
Toàn bộ quá trình thu thập thông tin sẽ kéo dài đến tháng 8 và trình báo cáo kết quả lên chính phủ vào ngày 10 tháng 12.
Thủ tướng Jacinda Ardern cho biết cuộc điều tra sẽ giúp bảo đảm không tái diễn vụ việc tương tự.
Cơ quan tình báo New Zealand bị chỉ trích tập trung vào mối đe dọa từ các tay súng Hồi giáo mà coi nhẹ các mối nguy từ chủ nghĩa cực đoan cánh hữu.
Trong khi đó, tình hình an ninh tại Burkina Faso tiếp tục diễn biến xấu khi các nguồn tin an ninh nước này cho biết vừa xảy ra tấn công đẫm máu nhằm vào một nhà thờ Thiên Chúa giáo làm 6 người thiệt mạng.
Nhà thờ trên thuộc thị trấn Dablo thuộc phía bắc nước này. Chính phủ Burkina Faso đã lên án mạnh mẽ vụ tấn công.
Theo thị trưởng Dablo, vụ tấn công xảy ra vào khoảng 9 giờ sáng theo giờ địa phương.
Khoảng 20 đến 30 đối tượng có vũ trang đã xả súng vào nhà thờ trong lúc người dân đang hành lễ.
Trong số những người thiệt mạng có một linh mục.
Sau khi xả súng, các đối tượng này còn đốt phá nhà thờ và cướp phá các cửa hàng lân cận cùng một trung tâm y tế địa phương, gây ra sự hỗn loạn và hoảng sợ trong thị trấn.
Lực lượng an ninh từ cách đó 45 km đã được điều động tới để bảo vệ khu vực này.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.